Thưa quý vị, rạng sáng ngày 1 tháng 6 tại khu vực ngã ba Dốc Nhát, bản Pọng, xã Tam Trung, huyện Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Mang đang vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Tại chỗ, lực lượng đánh án đã thu giữ 2 kg nhựa thuốc phiện, 400 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một điện thoại di động.
Theo điều tra, Giàng A Mang là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Và đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ. Toàn bộ số ma túy trên do Giàng A Mang vượt biên trái phép sang bản Na Sang.
Huyện Sốp Bâu của tỉnh Hủa Phăn, Lào, mua và vận chuyển qua khu vực đường mòn gần cột mốc 272 về bản Ón, xã Tam Trung để đưa vào nội địa.
Tại tỉnh Vĩnh Long, Công an huyện Long Hồ đã mời làm việc và cảm hóa giáo dục nhóm thanh niên liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng.
Tại hộ gia đình một người dân ở xã Đồng Phú, huyện Long Hồ sau khi thực hiện ý định trộm xăng không thành vào tối ngày 23 tháng 5.
Tại cơ quan công an, cả nhóm thừa nhận sau khi đi chơi về đến khoảng 20 giờ 30 phút thì có một xe mô tô hết xăng.
Một thanh niên đã nhặt một vỏ chai nước suối ý định leo và rào vào nhà dân để trộm xăng trên xe ba gác để trong sân nhà.
Nhưng khi bị chủ nhà phát hiện, chi hô sợ bị người dân vây bắt nên một thanh niên trong nhóm đã dùng hung khí là dao tự chế.
Hù dọa chủ nhà để cả nhóm bỏ chạy.
Riêng đối tượng Phạm Minh Khang đã bị công an huyện Long Hồ tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để điều tra vì liên quan đến một vụ án khác.
Liều lĩnh dùng bình xịt hơi cay để thực hiện hành vi cướp tài sản tại một quán tạp hóa.
Nguyễn Sĩ Tiến Đạt, 16 tuổi, trú tại huyện Crong Năng, đang bị công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 1 tháng 6, Đạt đến quán tạp hóa của bà Trần.
Thị Lộc ở xóm Phú Xuân để mua nước uống.
Lợi dụng trong lúc bà Lộc sơ hở, Đạt đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt bà gây mờ mắt.
Sau đó nhanh chóng lấy đi hơn 28 triệu đồng để trong ngăn kéo rồi bỏ chạy.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ để xác minh, ra soát đối tượng nghi vấn.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ Đạt khi đang ở nhà riêng.
Thưa quý vị, một đường dây tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã được triệt phá.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố 5 đối tượng gồm Trần Văn Sang, Nguyễn Hoàng Phong, Trần Bảo Tiến, Trần Thanh Toàn.
Cùng chú tại tỉnh Tiền Giang và Lại Ngọc Phương, chú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó, chiều ngày 23 tháng 4 năm 2023, tại khu phố 4 phường 5, thị xã Gò Công, lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Hoàng Phong và Trần Bảo Tiến. Tại hiện trường và khám xét nơi ở của Phong, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 4 túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng dạng đá.
Có trọng lượng hơn 30 gram cùng với một số tang vật khác có liên quan. Mở rộng điều tra, cùng ngày lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Văn.
Sang và nhà cha mẹ ruột của Sang phát hiện thu giữ nhiều túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng dạng đá có trọng lượng trên 700 gram, 185 viên thuốc lắc hồng phiến.
Hai khẩu súng dạng rulo cùng với 23 viên đạn bằng kim loại, hơn 1 tỷ đồng tiền mặt và 10 lượng vàng cùng với một số tăng vật, tài liệu khác có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ thêm hai đối tượng có liên quan đến vụ án là Trần Thanh Toàn, Lại Ngọc Phương. Đối tượng Sang thừa nhận là cầm đầu đường dây.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng trên địa bàn.
Thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động Việt Nam sang làm việc nhưng thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để không cho họ về nước.
Bị can Phan Công Quốc, chú tỉnh Sóc Trăng vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu truy tố về tội danh cưỡng ép người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Trước đó, Phan Công Quốc đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam vào ngày 15 tháng 11 năm 2022 để điều tra.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định năm 2007, Phan Công Quốc xuất cảnh sang Nga theo hình thức đi du lịch rồi ở lại mở xưởng may quần áo.
Quốc đã móc nối với cha mẹ ruột đang ở Việt Nam tìm người đưa sang Nga lao động trong thời gian 3 năm với điều kiện đưa trước cho Quốc 40 triệu đồng để lo chi phí thủ tục xuất cảnh.
Bằng thủ đoạn trên, từ năm 2012 đến năm 2016.
Quốc đã đưa thành công 70 công dân Việt Nam từ các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau, Hà Nội sang Nga để lao động.
Tuy nhiên, khi người lao động đến xưởng may tại Nga, Quốc đã thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân và khóa cửa xưởng, giám sát chặt chẽ, không cho họ ra ngoài.
Nhiều người lao động muốn kết thúc hợp đồng trước thời hạn nhưng Quốc không đồng ý và yêu cầu họ phải liên hệ với người thân để chuyển cho Quốc số tiền 60 triệu đồng thì mới được về Việt Nam.
Trong đó có 39 công dân vì người nhà không đủ tiền chuyển cho Quốc.
Nên bị Quốc nhốt vào nhà kho, thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để cưỡng ép ở lại nước ngoài trái phép.
Liên quan đến tình trạng mang thai hộ vì mục đích thương mại, đẻ thuê, lựa chọn giới tính thai nhi có xu hướng diễn biến phức tạp trong thời gian qua.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế các bộ ngành, Cục Quân y Bộ Quốc phòng tăng cường kiểm tra, giám sát.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật về thụ tinh trong ống nghiệm và mang thai hộ.
Mục đích nhân đạo tại địa bàn, đơn vị của mình, Bộ Y tế chỉ đạo Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện có cung cấp dịch vụ thụ tinh trong ống nghiệm.
Và mang thai hộ vì mục đích nhân đạo, nghiêm túc tuân thủ các quy định của pháp luật về hỗ trợ sinh sản.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, các bệnh viện tiến hành rà soát, xây dựng, bổ sung quy trình chống nhầm lẫn đối với tất cả các trường hợp.
Cần phải nhận diện bệnh nhân để kiểm soát chặt việc nhầm lẫn hoặc tráo đổi bệnh nhân, tinh trùng, noãn, phôi.
Trong đó đặc biệt lưu ý các quy trình lấy mẫu tinh dịch, chọc hút noãn, chuyển phôi, vận chuyển, tiếp nhận tinh trùng, noãn, phôi giữa các bệnh viện mang thai hộ vì mục đích nhân đạo. Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác. Công an huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ một đối tượng lừa đảo chiếm.